Chiều ngày 26 tháng 3 tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã làm việc với các bộ ngành, Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về các dự án giao thông trọng điểm.
Nhằm chống ủn tắc giao thông trên địa bàn.
Trên địa bàn Hà Nội có nhiều công trình giao thông trọng điểm do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Trong đó có dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Cát Linh Hà Đông là dự án đường sắt đô thị đầu tiên của Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng. Tuy nhiên, do vướng mắc trong vấn đề thanh toán, quyết toán, nhất là việc tuân thủ kết luận.
Liên quan của kiểm toán nhà nước đã làm ảnh hưởng tới tiến độ mà tới nay hai bên chưa đạt được thống nhất chung.
Trong khi đó, diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 sẽ làm chậm tiến độ vận hành thử và bàn giao dự án cho thành phố Hà Nội.
Theo kế hoạch đề ra. Thống nhất các góp ý của Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể, lãnh đạo các bộ ngành và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đề nghị thành lập tổ công tác do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải làm tổ trưởng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân làm tổ phó và thành viên là lãnh đạo một số bộ ngành để xây dựng một kế hoạch.
Phân loại các công việc của ban quản lý dự án, tổng thầu, từng bộ ngành và Hà Nội báo cáo chính phủ quyết định.
Nhằm nghiệm thu, bàn giao và vận hành có điều kiện, thúc đẩy dự án đi vào hoạt động nhằm giảm thiểu tổn thất.
Lãng phí và có ý nghĩa quan trọng trong đối ngoại.